Cần chú trọng hơn trong thực hiện quy trình lựa chọn, bố trí cán bộ giữ những vị trí lãnh đạo ở tỉnh Đồng Nai.
Vì riêng chức vụ trưởng đoàn đại biểu Quốc hội trong hơn một năm qua đã có hai trường hợp sai phạm bị thi hành kỷ luật.
Đó là một trong những nội dung được nhiều cử tri quan tâm, kiến nghị với đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng các đại biểu đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai khi tiếp xúc trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Tại thành phố Long Khánh vào ngày hôm nay.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận cảm ơn những ý kiến đóng góp tâm huyết của cử tri.
Nhất là liên quan đến công tác xây dựng Đảng, đồng thời cho biết từ đầu nhiệm kỳ Đại hội Đảng lần thứ 12 đến nay.
Đảng ta đã nỗ lực quyết tâm cao trong việc thực hiện xây dựng chỉnh đốn Đảng, tập trung đẩy lùi suy thoái chính trị.
Đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ và tăng cường đấu tranh chống tham nhũng.
Qua đó đã xử lý nghiêm cán bộ vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, kể cả các đồng chí lãnh đạo từ trung ương đến địa phương sai phạm.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cho biết, vấn đề này sẽ tiếp tục được thực hiện trong thời gian tới với tinh thần không có vùng cấm, ngoại lệ.
Đối với những vấn đề cử tri nêu lên thuộc thẩm quyền của địa phương, đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị lãnh đạo tỉnh Đồng Nai.
Thành phố Long Khánh tiếp thu quan tâm giải quyết.